Chiếc áo dài từ lâu đã trở thành một biểu tượng văn hóa của người dân Việt Nam.
Và không chỉ riêng đối với người dân Việt, rất nhiều bạn bè quốc tế cũng có một tình yêu đặc biệt đối với tà áo dài.
Câu chuyện của đại sứ đặc mệnh toàn quyền Israel tại Việt Nam dưới đây là một ví dụ.
Áo dài là một nét đẹp văn hóa của người dân Việt Nam với một vẻ đẹp tự nhiên và tràn đầy sức sống.
Mỗi khi xuống phố, nhìn thấy những chiếc áo dài, tôi lại có một cảm giác vô cùng đặc biệt.
Đó là chia sẻ của ông Nadav Eshcar, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Israel tại Việt Nam về những chiếc áo dài Việt Nam.
Cơ duyên đến với Việt Nam của đại sứ Nadav Eskar đến từ 17 năm về trước.
Khi vợ chồng ông dành chọn thời gian để khám phá những điểm đến du lịch nổi bật trên khắp giải đất hình chữ S.
Và ngay khi nhìn thấy những tà áo dài thướt tha của Việt Nam.
Ông lại càng thêm yêu mến văn hóa, đất nước, con người nơi đây.
Tôi đã đến Việt Nam rất nhiều năm về trước, chính xác là cách đây 17 năm, cũng vào dịp Tết như thế này.
Tôi đến Việt Nam cùng với vợ của mình để đi du lịch và khám phá về văn hóa, đất nước, con người Việt Nam.
Điều mà tôi nhớ mãi từ thời điểm đó là hình ảnh những người dân Việt Nam mặc áo dài đi trên chiếc xe máy của họ.
Ngay lập tức tôi đã nghĩ rằng thật không hề dễ dàng để sáng tạo, làm ra những chiếc áo dài như vậy. Very technically accurate, being very creative, artistically, with some vision and imagination of what is the message of the piece of art and Từ ý tưởng sáng tạo, chất liệu, kỹ thuật và cả thông điệp được gửi gắm qua những chiếc áo dài đầy chân thực và tuyệt đẹp ấy.
Cứ thế, tình yêu dành cho đất nước, con người trên giải đất hình chữ S cùng những chiếc áo dài Việt lớn dần theo năm tháng.
Để rồi vào những dịp Tết, ông lại tự kiếm tìm cho mình và những người thân yêu những chiếc áo dài tuyệt đẹp.
Cùng lời chúc một năm mới an khang, thịnh vượng tới những người dân Việt Nam. I would like to wish to all of our Vietnamese friends, all the friends here in Vietnam.
Tôi xin kính chúc quý vị khán giả truyền hình, những người bạn đang sinh sống và làm việc ở Việt Nam, một năm mới an khang, thịnh vượng với nhiều may mắn, thành công.
Mong rằng Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Tôi cũng xin chúc tất cả người dân tại Israel một năm mới an khang thịnh vượng.